Lực lượng chức năng công an tỉnh Tiền Giang tiến hành trục vớt thành công một xe 4 chỗ hiệu Mercedes.
Mang biển số 63A 11169 chìm xuống rạch, bên trong xe có 3 thi thể.
Trước đó khoảng 1 giờ 30 phút ngày 1 tháng 10, chiếc xe trên cùng những nạn nhân rời khỏi một quán karaoke.
Trên địa bàn xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho thì mất tích.
Người thân của các nạn nhân liên lạc và lập tức trình báo cơ quan chức năng.
Đến sáng ngày hai tháng 10, người dân phát hiện xe nằm dưới lòng rạch Bà Ngọt.
Ba nạn nhân đều là những người trong cùng gia đình là anh Phan Phú Dân An, 25 tuổi.
Cùng vợ là Trần Ngọc Hoa Trâm, 24 tuổi, đang mang thai và Phan Phú Dân Khánh, 20 tuổi, em ruột của An.